3 ngày lễ giỗ tổ, camera giám sát phát hiện 3.429 vụ vi phạm trên đường. Dòng người ùn ùn đổ về Hà Nội ngày cuối kỳ nghỉ lễ, các cửa ngõ ùn tắc nhiều giờ. Lượng khách du lịch trong 3 ngày nghỉ lễ tăng cao, khởi đầu cho du lịch hậu Covid. Mở cửa lại trường mầm non, đỏ mắt tìm cô giáo. Triệu chứng cảnh báo trầm cảm hậu Covid-19 dễ bị bỏ sót.
Xin chào quý vị đã quay trở lại với bản tin được phát sóng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh trong nước và quốc tế.
Ngay sau đây sẽ là những nội dung chi tiết có trong bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, dịp nghỉ lễ năm nay diễn ra đúng vào dịp cả nước vừa phần nào kiểm soát được dịch bệnh.
Do đó, nhiều người đã tận dụng khoảng thời gian này để về quê hay đi du lịch.
Điều này kéo theo lượng người tham gia giao thông cũng tăng lên.
Trong 3 ngày nghỉ lễ giỗ tổ, toàn quốc xảy ra 81 vụ tai nạn giao thông.
khiến ba mươi bảy người tử vong cao hơn cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi một
2021. Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, trong 3 ngày nghỉ lễ giỗ tổ.
Toàn quốc đã xảy ra 81 vụ tai nạn giao thông, làm 37 người tử vong và 52 người bị thương.
Tất cả các vụ tai nạn giao thông xảy ra trên đường bộ.
Trong đó, đáng kể là vụ va chạm giữa hai xe máy xảy ra tại tỉnh Khánh Hòa khiến 3 người thiệt mạng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ các địa phương đã kiểm tra xử lý 15.951 trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông, nộp kho bạc nhà nước 17,18 tỷ đồng xử phạt vi phạm hành chính.
Tạm giữ 62 ô tô, 1.971 xe máy, tước 1.236 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn 1.040 trường hợp, 3.429 trường hợp vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của Cục Cảnh sát Giao thông đã kiểm tra xử lý 230 trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông, xử phạt hơn 889 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 90 trường hợp, tạm giữ 9 phương tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy các địa phương đã kiểm tra xử lý 159 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, nộp kho bạc nhà nước 281,2 triệu đồng.
Sau kỳ nghỉ lễ kéo dài 3 ngày, từ chiều 11 tháng 4, người dân từ các địa phương và người du lịch trở về Hà Nội đã khiến các cửa ngõ, tuyến đường và thành phố Hà Nội đông đúc phương tiện.
Đại diện bến xe Giáp Bát cho biết, lưu lượng phương tiện chở khách về bến có tăng so với các thời điểm trước nhưng chưa nhiều.
Nếu tính so với thời điểm các năm chưa dịch, chỉ đạt khoảng 60% lượng khách.
Sau chuyến xe khách từ quê lên, nhiều người tiếp tục chờ xe buýt ở bến xe Giáp Bát.
Mọi cung đường vào thành phố đều xảy ra tình trạng ùn tắc. Hầu hết là các phương tiện cá nhân của người dân sử dụng di chuyển từ các huyện, tỉnh lân cận quay trở lại thủ đô sau kỳ nghỉ lễ. Tại tuyến đường Giải
Hướng từ quốc lộ 1A đi vào nội thành Hà Nội đông đúc phương tiện. Đường vành đai 3 cũng xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Buổi chiều ngày 11 tháng 4, thời tiết Hà Nội đột ngột thay đổi, nền nhiệt giảm mạnh, xuất hiện mưa nhỏ.
Lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp cùng thanh tra giao thông phân luồng phương tiện tại ngã tư bến xe nước ngầm.
Càng về chiều tối, lưu lượng phương tiện đổ về thành phố Hà Nội tăng cao. Trên tuyến đường cao tốc lối xuống Pháp Vân, phương tiện ùn ứ, di chuyển chậm, ken đặc vào nhau.
Với lượng người đổ về thành phố lớn như vậy, có thể thấy đa số người dân sinh sống tại Hà Nội đã tận dụng kỳ nghỉ lễ dài ngày lần này để về quê hoặc đi du lịch sau quãng thời gian Hà Nội căng mình chống dịch.
Có thể thấy việc những điểm du lịch đông khách dịp lễ giỗ tổ Hùng Vương vừa rồi là tín hiệu tốt cho bước đầu hồi sinh của ngành du lịch Việt Nam.
Thấp thỏm vì dịch bệnh. Tính đến chiều 11 tháng 4, Trung tâm Quản lý và Hỗ trợ Khách du lịch thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết, Vũng Tàu đã đón khoảng 92.000 lượt du khách.
Trong khi đó, năm 2021 là 31.000 lượt. Công suất phòng ở thành phố Vũng Tàu, huyện Xuyên Mộc, Côn Đảo, Đất Đỏ đạt trên 80%.
Ngành du lịch tỉnh kỳ vọng dịp 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5, công suất buồng phòng đạt trên 90%.
Bên cạnh đó, lượng du khách tại Kiên Giang đạt.
Khoảng 148 lượt, công suất phòng bình quân đạt
Thành phố Phú Quốc có hơn 75.000 lượt khách, tăng gấp 3 lần so với kỳ nghỉ Tết dương lịch và gần bằng Tết âm lịch.
Khánh Hòa đón hơn 55.000 lượt khách, tăng hơn 18.000 lượt so với kỳ nghỉ đầu năm. Công suất buồng phòng trên toàn tỉnh đạt.
Tại các địa điểm du lịch nổi tiếng thu hút du khách như Sapa, Lào Cai và Đà Lạt, Lâm Đồng có khoảng 50.000 lượt khách.
Trong đó lưu trú là 35 lượt.
Sapa là 38.000 lượt khách, công suất phòng đạt trên 97%, tăng nhẹ so với kỳ nghỉ đầu năm.
Trong dịp 3 ngày nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương, Đà Nẵng đã đón gần 78.000 du khách tham quan, du lịch.
Trong đó lượng khách theo các đường bay khoảng 39.000 người với 262 chuyến bay, 6 chuyến bay quốc tế từ Singapore, Thái Lan.
Và 256 chuyến bay nội địa từ Hà Nội, Hải Phòng, Vinh, Nha Trang, Đà Lạt, Pleiku, Cần Thơ, Phú Quốc.
Lượng khách đến Đà Nẵng bằng đường bộ từ các tỉnh thành khác cũng tăng đáng kể.
Tính riêng tại Phú Thọ, có hơn 500.000 người đã đổ về khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Trong 10 ngày qua, gần 1 triệu lượt người đã đến đây, tăng gấp 5 lần so với năm trước.
Được biết, sắp tới dịp 30 tháng 4 sẽ là khoảng thời gian đỉnh điểm của du lịch, bởi hiện nay nhiều điểm đến đã không còn phòng trống.
Nhiều lãnh đạo dự đoán du lịch tại địa phương trong ngày nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương đang có dấu hiệu khởi sắc rõ rệt.
Đây cũng là bước tạo đà cho mùa cao điểm du lịch vào cuối tháng 4.
Sau một thời gian dài đối phó với dịch bệnh cùng những đợt phong tỏa giãn cách kéo dài.
Đây là dịp thích hợp để người dân tìm đến những địa điểm du lịch để thư giãn, lấy lại năng lượng tích cực.
Tuy nhiên, dịch bệnh vẫn chưa hoàn toàn kết thúc, do vậy những biện pháp phòng dịch cần thiết vẫn phải được thực hiện nghiêm túc.
Liên quan đến kế hoạch cho trẻ mầm non trở lại trường học sau một năm đóng cửa.
Mới đây, Hà Nội cho phép các cơ sở giáo dục mầm non hoạt động trở lại từ ngày 13 tháng 4.
Đồ chơi hư hỏng, giáo viên bỏ việc khiến nhiều cơ sở khó chồng khó khi mở cửa trở lại.
Để đón trẻ đi học, trường mầm non tư thục Thành Công, quận Tây Hồ thông báo cho toàn bộ giáo viên đến dọn dẹp vệ sinh trường lớp học.
Công tác chuẩn bị đến thời điểm này đã hoàn tất.
Hiệu trưởng Đỗ Thị Yến nói rằng, sau một năm đắp chiếu, khoảng 40% đồ chơi ngoài trời đã bị hoen rỉ hư hỏng.
Phải bỏ đi để đảm bảo an toàn cho trẻ, nhưng chưa có kinh phí để đầu tư mới.
Một số giáo viên nghỉ việc đã lâu do không có nguồn thu nên họ đã bỏ về quê không quay lại.
Trước mắt, trường mở cửa hoạt động và khắc phục khó khăn dần dần.
Nhà trường đã giả soát từng chi tiết nhỏ, chỗ nào hư hỏng đều được dẹp bỏ hoặc sửa chữa.
Điều bà Yến lo lắng đó là đến nay, chưa rõ hướng dẫn nếu đi học trở lại, một trẻ mắc COVID-19 thì cả lớp có phải nghỉ học hay không.
Vì theo hướng dẫn trước đó của Bộ Y tế, đối với trẻ mầm non, một em trở thành F, cả lớp nghỉ học một tuần.
Nếu vẫn áp dụng quy định này sẽ gây ra khó khăn, xáo trộn rất lớn cho phụ huynh và nhà trường, cũng như khó để có thể hoạt động ổn định.
Bà Khúc Thị Trang, hiệu trưởng trường mầm non Tràng An, Thanh Oai, Hà Nội cho biết.
Điều cốt yếu nhất để đón trẻ chính là môi trường an toàn, do đó phải đi dò từng con ốc đồ chơi, quạt điện, nhà vệ sinh.
Nơi nào chưa an toàn.
Phải bỏ đi hoặc sửa chữa.
Như những cơ sở khác, nỗi lo của trường này khi hoạt động trở lại đó là thiếu giáo viên và sự ủng hộ của phụ huynh.
Bà Trang nói, trước đây có 30 giáo viên thì nay chỉ còn khoảng chục người do nghỉ dịch quá lâu, các cô đều đã chuyển việc.
Khi gọi trở lại trường làm việc, một số cô đề nghị tăng lương mới đi làm, trong khi chưa biết sẽ có bao nhiêu trẻ đi học.
Nhân sự nhà bếp tạp vụ cũng đều nghỉ hết, nay phải tuyển mới.
Trước mắt, các cơ sở phải huy động giáo viên lẫn nhau để đảm bảo mỗi lớp hai cô.
Mở cửa trường mầm non.
Hà Nội yêu cầu các cơ sở giáo dục mở cửa trên tinh thần tự nguyện, đồng thuận của cha mẹ học sinh.
Trên thực tế thời gian qua, phụ huynh đã phải gửi con ở các lớp học chui để đi làm.
Do đó, rất mong trường học mở cửa cho trẻ tới trường.
Nhiều trường khảo sát, phụ huynh đồng ý cho trẻ đi học từ 90 đến 100%.
Trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Mê Linh.
Ông Nguyễn Văn Hậu cho biết, Phòng Giáo dục và Đào tạo đã họp với các trường công lập và tư thục để lưu ý.
Trong đó nhấn mạnh, mở cửa phải đảm bảo an toàn, có phương án phòng chống dịch.
Đặc biệt, các trường mở cửa sẽ tổ chức ngay việc ăn bán trú nên phải xây dựng thực đơn, khẩu phần chuẩn, khoa học và đảm bảo an toàn thực phẩm.
Trường học cũng được lưu ý tâm sinh lý của trẻ lâu ngày không đến trường để có những hoạt động giúp trẻ làm quen.
Tránh để xảy ra chuyện xung đột giữa giáo viên và phụ huynh.
Khác với học sinh các cấp, việc trẻ mầm non đi học trở lại cần phải được chuẩn bị chú đáo hơn cả về tâm lý lẫn cơ sở vật chất cho các em.
Các bậc phụ huynh và nhà trường cần phối hợp thật tốt để các em học sinh mẫu giáo có thể đến trường trở lại một cách thuận lợi nhất.
Hậu Covid-19 đang được xem là một trong những vấn đề đáng lo ngại hàng đầu khi đỉnh dịch đi qua và số F0 khỏi bệnh đang tăng lên.
Mặc dù không phải là di chứng trực tiếp do COVID-19 gây ra, tâm lý căng thẳng kéo dài khi mắc bệnh COVID.
cùng với sự thất vọng của bệnh
Sự tấn công của virus gây tổn thương hệ thần kinh khiến nhiều người bị trầm cảm hậu COVID-19.
Theo bác sĩ Phạm Văn Dương, khoa khám bệnh, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, những bệnh nhân mắc COVID-19 hay những bệnh nhân có hội chứng COVID-19 kéo dài.
Có những dấu hiệu và triệu chứng sau kéo dài từ 2 tuần trở lên, cần quan tâm và chẩn đoán trầm cảm sớm.
Bệnh nhân cảm thấy buồn chán, chán nản, khí sắc trầm liên tục và kéo dài, giảm năng lượng, tăng sự mệt mỏi, giảm quan tâm với các hứng thú.
Thích thú hàng ngày, cảm thấy cô đơn, tuyệt vọng, giảm giá trị bản thân, giảm giao tiếp với mọi người, cảm thấy tự ti, mặc cảm, thiếu sự tôn trọng.
Có những thay đổi liên quan đến giấc ngủ và chế độ ăn. Có thể bệnh nhân ngủ ít hơn, khó đi vào giấc ngủ, thức dậy sớm hơn, bác sĩ Dương cho hay.
Bác sĩ Dương cũng nhấn mạnh, khi có những dấu hiệu này, bệnh nhân cần đến với các nhân viên y tế để được tư vấn hỗ trợ sớm nhất các rối loạn về trầm cảm.
Thời gian vừa qua, Bệnh viện Tâm thần Ban ngày Mai Hương đã tiếp nhận khá nhiều trường hợp bệnh nhân tới khám tâm thần sau khi mắc COVID-19.
Nhiều người trước đây sức khỏe bình thường, khi mắc COVID-19 triệu chứng cũng rất nhẹ, nhưng hậu COVID-19 lại đối diện với nhiều vấn đề về sức khỏe tâm thần.
Các bệnh nhân đến khám sức khỏe tâm thần hậu COVID-19 chủ yếu mắc các triệu chứng rối loạn lo âu, trầm cảm. Bệnh nhân thường rơi vào trạng thái căng thẳng, mệt mỏi, dễ cáu và khó kiểm soát cảm xúc.
Theo tiến sĩ bác sĩ Trần Thị Hồng Thu, Phó Giám đốc Bệnh viện Tâm thần Ban ngày Mai Hương, vừa qua đã tiếp nhận điều trị cho một bệnh nhân nữ 37 tuổi.
Khi bị COVID-19, bệnh nhân này gần như không có triệu chứng gì, nhưng sau khi khỏi, chị thường xuyên cảm thấy khó ngủ.
Có hôm vào lúc gần sáng, chị cảm giác trong họng có đờm, khó thở, tim đập nhanh, hồi hộp trống ngực, run lẩy bẩy, vã mồ hôi, mệt rũ rượi.
Sáng hôm sau, bệnh nhân vội vã đi bệnh viện thăm khám và được bác sĩ chẩn.
Đoán mắc rối loạn hoảng sợ hậu covid mười chín.
Nặng hơn, có các trường hợp nảy sinh ý muốn tự vẫn sau khi thành F.
Do đó, tiến sĩ Thu nhấn mạnh rằng các gia đình cần phải đặc biệt quan tâm đến người nhà có rối loạn lo âu, trầm cảm nếu có.
Trong trường hợp phát hiện dấu hiệu bệnh nặng hơn sau khi mắc covid mười chín.
Cần phải đưa bệnh nhân đến cơ sở chuyên khoa về tâm thần để được thăm khám và điều trị kịp thời.
Trước những lo ngại của người dân về những nguy hiểm tiềm ẩn hậu Covid.
Nhiều cơ sở y tế tư nhân, phòng khám đều tung ra các gói combo khám hậu Covid-19 với đầy đủ mức giá trên trời dưới bể.
Hàng loạt quảng cáo với những thông tin tiêu cực khiến nhiều F0 hoang mang, đổ xô tìm kiếm các gói khám hậu Covid-19.
dù chỉ mắc bệnh ở thể nhẹ.
Theo các chuyên gia, việc đi khám như vậy với nhiều F là không cần thiết, gây lãng phí.
Mặc dù Bộ Y tế đã đưa ra khuyến cáo, chỉ đạo các bệnh viện, phòng khám không đưa ra các gói khám hậu COVID-19.
Nhưng những quảng cáo về dịch vụ này vẫn xuất hiện tràn lan, dày đặc trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến tâm lý của những người đã mắc covid mười chín.
Về vấn đề này, ông Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết.
Vừa qua, Bộ Y tế đã giao cho các cơ sở khám chữa bệnh thay đổi chiến lược điều trị hậu COVID-19.
Tuyệt đối không thành lập thêm bệnh viện chuyên khoa điều trị hậu covid mười chín.
Lý giải về điều này, lãnh đạo Cục Quản lý Khám chữa bệnh cho biết.
Hiện nay các bệnh viện đều có các chuyên khoa, do đó hậu COVID-19 nếu suy giảm chức năng cơ quan nào.
Thì người bệnh có thể đến khám và điều trị tại bệnh viện, tại chuyên khoa đó.
Ngoài ra, theo một số chuyên gia y tế, không phải ai cũng bị các triệu chứng hậu COVID-19.
Tỷ lệ này ở trẻ em và người khỏe mạnh là rất thấp.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Lý Quốc Công, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm cho biết.
Các f không nên quá hoang mang, đổ xô đi khám hậu covid mười chín.
Đối với người lớn tuổi, chỉ cần khám định kỳ tại các cơ sở y tế địa phương.
Kết hợp với xét nghiệm máu thuộc diện của bảo hiểm y tế là có thể đánh giá được tác động của hậu COVID-19 tới sức khỏe.
Trường hợp có vấn đề thì bác sĩ tuyến cơ sở sẽ giới thiệu lên cơ sở y tế tuyến trên để xác định thêm mức độ ảnh hưởng.
Ngoài ra, việc lựa chọn địa điểm khám hậu COVID-19 cũng là vấn đề mà các chuyên gia khuyến cáo với F.
Do hậu covid mười chín là vấn đề mới nên việc chỉ định xét nghiệm.
Tư vấn điều trị cũng cần được đưa ra từ những bác sĩ chuyên gia có nhiều kinh nghiệm trong vấn đề này.
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Quang Huy, Phó trưởng khoa nội tim trẻ em, Trung tâm tim mạch Bệnh viện E cho biết.
Mỗi người có thể có các triệu chứng hậu COVID-19 khác nhau và không phải ai cũng cần làm các xét nghiệm như nhau.
Điều này còn phụ thuộc vào độ tuổi, bệnh nền, số mũi vaccine đã tiêm, thời gian xuất hiện các triệu chứng.
Hay mức độ các triệu chứng đó như thế nào.
Do đó, việc đưa ra các gói khám hậu covid mười chín.
Một cách tràn lan là chưa phù hợp, tốn kém chi phí cho người bệnh.
Theo dõi sức khỏe hậu COVID-19 là rất quan trọng, nhưng người dân cũng nên tỉnh táo.
Lắng nghe cơ thể của mình, tránh hoang mang và nghe theo những lời quảng cáo tràn lan trên mạng.
Tiếp tục với những tin tức mới nhất về tình hình phòng chống COVID-19 trên thế giới.
Rút kinh nghiệm cho công tác phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Thượng Hải, nơi dịch bệnh đang hoành hành dữ dội.
Chính quyền thành phố Quảng Châu ở miền Nam Trung Quốc.
đang gấp rút triển khai sớm hàng loạt biện pháp quyết liệt.
Nhằm kiểm soát virus SARS-CoV-2, không để dịch bệnh lan rộng.
Mới đây nhất, chính quyền Quảng Châu đã phong tỏa hoàn toàn đối với người từ bên ngoài thành phố.
Trong bối cảnh số ca nhiễm cộng đồng ở đây đang tăng nhanh.
Số liệu do chính quyền Quảng Châu cung cấp tối 11 tháng 4 cho thấy.
Tính từ mười 4 h chiều mùng 10 tháng 4 đến mười 8 h chiều mười một tháng bốn.
Thành phố đã ghi nhận 27 ca mắc covid mười chín được xác nhận lây nhiễm trong cộng đồng.
Và 11 ca nhiễm không có triệu chứng.
Toàn bộ 11 quận của Quảng Châu, một thành phố lớn với dân số khoảng 19 triệu người.
Đã bắt đầu đợt xét nghiệm trên diện rộng từ tuần trước.
Tính từ ngày 8 đến 11 tháng 4, Quảng Châu đã ghi nhận tổng số 61 ca lây nhiễm cộng đồng.
Trong đợt bùng phát mới nhất.
Những ca nhiễm này chủ yếu ở quận Bạch Vân và hầu hết các ca nhiễm được phát hiện.
Thông qua việc xét nghiệm các nhóm chủ chốt và những người trong khu vực được kiểm soát.
Chính quyền thành phố Quảng Châu đã nhanh chóng siết chặt.
Các biện pháp kiểm soát dịch.
Người dân từ bên ngoài hiện không thể vào trong thành phố.
Trong khi chỉ những cư dân Quảng Châu có lý do đặc biệt mới được phép rời khỏi đây.
Với điều kiện có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 48 giờ.
Các trường tiểu học và trung học của thành phố đã tạm đóng cửa.
Và áp dụng dạy học trực tuyến cho đến ngày mười bảy tháng bốn.
Trung Quốc hiện đang trải qua đợt bùng phát dịch COVID-19 tồi tệ nhất.
Từ sau làn sóng dịch tại Vũ Hán đầu năm 2021.
Đến nay, Thượng Hải vẫn đang là nơi dịch bệnh hoành hành dữ dội nhất.
Với 26.087 ca nhiễm được ghi nhận trong ngày 11 tháng 4.
Trong đó chủ yếu là những trường hợp không có triệu chứng.
Thành phố này hiện đã bước vào tuần lễ phong tỏa thứ ba.
Một số phương tiện truyền thông Trung Quốc thừa nhận các biện pháp phòng chống dịch.
Tại Thượng Hải là không hoàn hảo.
Tuy vậy, chính quyền Thượng Hải khẳng định vẫn đảm bảo nguồn cung nhu yếu phẩm thường nhật cho người dân.
Còn tại Đức, mới đây Bộ Y tế nước này xác nhận đến cuối tháng 6,
Đức sẽ buộc phải vứt bỏ 3 triệu liều vaccine COVID-19 hết hạn sử dụng.
Người phát ngôn Bộ Y tế Đức Hanno Kaut ngày 11 tháng 4 nói với các phóng viên tại Berlin rằng.
Tính đến thời điểm này, chưa có nhiều liều vaccine bị hủy, nhưng ông không thể đưa ra con số cụ thể.
Ông Cole bổ sung, hiện tại chúng ta có nhiều vaccine hơn số lượng đang được sử dụng và thậm chí có thể trao tặng.
Ông cũng cho biết, chương trình phân phối vaccine COVID-19 công bằng toàn cầu COVAX.
Hiện không nhận ủng hộ vaccine.
Hãng thông tấn AP của Mỹ dẫn lời ông Korn cho biết rằng vaccine của BioNTech Pfizer có thể lưu trữ lâu hơn so với quan điểm trước đây.
Do vậy, các quan chức Đức tin rằng đến cuối tháng 6 sẽ phải tiêu hủy 3 triệu liều thay vì ước tính trước đó là 10 triệu liều.
Chương trình tiêm vaccine của Đức có dấu hiệu chậm lại đáng kể, với tuần trước chỉ ghi nhận 33.000 liều được tiêm mỗi ngày.
Trong khi đó vào tháng 12 năm 2021, con số này là 1 triệu liều một ngày.
Khoảng 76% dân số Đức đã được tiêm đủ liều vaccine COVID-19 và 59% dân số đã tiêm liều bổ sung.
Mặc dù giới chức nước này không hài lòng với tỷ lệ tiêm ở người cao tuổi, nhưng Quốc hội Đức trong tuần trước đã bác bỏ đề xuất yêu cầu tất cả những người trên 60 tuổi phải tiêm vaccine COVID-19.
Trái ngược với tình hình hiện tại ở Trung Quốc, chính phủ Hàn Quốc đã bắt đầu thảo luận về biện pháp tổng thể dỡ bỏ hoàn toàn biện pháp giãn cách xã hội phòng dịch COVID-19.
Bao gồm cả việc bỏ đeo khẩu trang cũng như phương án bố trí hệ thống y tế.
Trưởng ban chiến lược xã hội Ủy ban khắc phục sự cố quốc gia Son Yong-rae thuộc Bộ Y tế và Phúc lợi Hàn Quốc cho biết.
Cơ quan chức năng đang trong quá trình thu thập ý kiến nội bộ cũng như từ các chuyên gia để đánh giá toàn diện về vấn đề này. Tình hình hiện tại rất khả quan.
Dự kiến nội dung dỡ bỏ hoàn toàn các biện pháp hạn chế sẽ được đưa ra trong cuộc họp Ủy ban hỗ trợ khôi phục đời sống thường nhật vào ngày 13 tháng.
Theo đó, cơ quan y tế dự kiến sẽ công bố vào cuối tuần này một kế hoạch hậu đại dịch nhằm bình thường cuộc sống cho người dân và hệ thống y tế.
Hàn Quốc dự kiến hạ cấp phân loại COVID-19 xuống cấp độ 2. Theo đó, việc quản lý dịch bệnh sẽ tiến hành như với các bệnh dịch đặc hữu khác.
Bắt đầu từ tuần này, các trung tâm y tế cộng đồng và các trạm xét nghiệm tạm thời ở Hàn Quốc sẽ không cung cấp các xét nghiệm nhanh miễn phí cho người dân.
Và chỉ thực hiện xét nghiệm pcr cho các nhóm dễ bị tổn thương và người cao tuổi.
Các cá nhân nghi ngờ nhiễm COVID-19 cần đến phòng khám hoặc bệnh viện tư nhân để làm xét nghiệm và sẽ bị tính phí khoảng 5.000 won, tương đương 4.
Về tình hình diễn biến dịch bệnh COVID-19, cơ quan y tế Hàn Quốc nhận định mức độ lây nhiễm thấp hơn con số dự báo của các nghiên cứu trong nước đưa ra.
Ca bệnh nguy kịch và tử vong cũng có xu hướng giảm. Thống kê của Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA những ngày qua cho thấy.
Số ca nhiễm mới trong ngày đã liên tục giảm trong một tuần trở lại đây và tình hình đang chuyển biến tích cực.
Ngày 11 tháng 4, số ca mắc COVID-19 ở Hàn Quốc lần đầu tiên trong 7 tuần qua đã giảm xuống dưới 100.000 ca một ngày.
Trong bối cảnh làn sóng dịch bệnh ở nước này do biến thể Omicron đang có xu hướng giảm sau khi đạt đỉnh vào giữa tháng 3.
Thưa quý vị, những diễn biến phức tạp của dịch bệnh vẫn đang được ghi nhận tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Và tất nhiên là Việt Nam cũng không nằm ngoài những nguy cơ tiềm ẩn của những đợt.
Bùng phát dịch có thể xảy ra trong thời gian tới.
Do đó, việc duy trì các biện pháp chống dịch cần thiết vẫn vô cùng quan trọng tại nước ta.
Đặc biệt là trong bối cảnh Việt Nam vừa trải qua đợt nghỉ lễ dài ngày với lượng người di chuyển nhiều và khó kiểm soát.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.